Thưa quý vị, hôm nay cả nước bước vào ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5.
Do năm nay được nghỉ lễ 4 ngày nên nhiều người đã có kế hoạch về quê hoặc đi du lịch.
Tuy nhiên thì cũng có những người lựa chọn ở lại thủ đô.
Và trong sáng ngày hôm nay, phóng viên INTV đã có ghi nhận về một Hà Nội đẹp yên bình.
Tại quảng trường Ba Đình, ngay từ sáng sớm, hàng vạn người dân từ khắp mọi miền đất nước.
Đã đến chờ vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với mỗi người, họ có thể đến từ vùng miền khác nhau, dân tộc khác nhau.
Nhưng đều chung một niềm hân hoan trong ngày kỷ niệm đất nước hoàn toàn thống nhất.
Và điều đó càng có ý nghĩa hơn khi được có mặt tại Lăng Bác ngày hôm nay.
Năm 69, trước khi đi B là tôi vào Tam Bắc.
Sau khi họ chiến thắng đến hôm nay là 30 tháng 4 là hơn 40 năm rồi thì tôi lại về thăm Bác lần nữa.
Bản thân thì nói đến thăm Lăng Bác thì rất cảm xúc, rất khó nói.
Vì 30 năm mà thời kỳ theo Bác vào miền Nam chiến đấu để bảo vệ đất nước.
Sau giải phóng rồi thì nghĩ lại là tuổi đã cao.
Thế là về thăm lăng Bác để mà tưởng nhớ Bác.
Em cũng ra Hà Nội nhiều lần rồi nhưng mà cũng chưa có dịp đi thăm Lăng Bác.
Và đặc biệt là trong cái dịp 30 tháng 4 này là cái dịp rất là một cái lễ rất đặc biệt.
Kỷ niệm của đất nước Việt Nam thì cho nên là em lựa chọn ra thăm Lăng Bác.
thì hồi nãy em cũng có đứng
Có đứng thượng cờ luôn, bây giờ thì cũng tranh thủ về thăm Lăng Bác để mà viếng Lăng Bác ạ.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Việc sát khuẩn cũng như đeo khẩu trang được thực hiện nghiêm túc.
Dự kiến có khoảng 10.000 lượt người vào viếng lăng hôm nay.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng được thiết lập.
Nhằm bảo đảm việc đón tiếp phục vụ đồng bào một cách chú đáo.
Còn tại khu vực phố đi bộ, nhiều sự kiện hoạt động đã được tổ chức.
Với mong muốn xây dựng một điểm đến an toàn, lành mạnh.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùa 1 tháng 5.
Cũng có lên trên này để quay.
Một số mà tham gia.
qua thông điệp đấy thì gửi lên tất cả mọi người là tinh thần tự hào dân tộc
Và tự hào là Việt Nam mình là rất gọi là vô cùng anh dũng.
Đã chiến thắng được giặc ngoại xâm.
Và bây giờ là trong không khí hòa bình thì ta vẫn phải nhớ đến.
Để cho các con các cháu.
Đất nước mình hoàn toàn đổi mới.
Ví dụ như các cô tầm tuổi như các cô bây giờ gần 70 hết rồi.
Nhưng vẫn được sống trong cái cảnh cảm thấy như mình rất hào hùng.
Mà vẫn còn rất là trẻ.
Như là mình lại nghĩ lại những cái ngày hào hùng thế.
Ai cũng hỏi, ai cũng vui vẻ.
Sắm xanh từ mấy ngày.
Hôm nay khăn áo để đi hoa để đi mừng ngày giải phóng.
Sắc cờ đỏ thắm trên từng con phố.
Mang tới cho người dân một niềm vui.
một niềm lạc quan trong ngày hội thống nhất non sông